Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, tại phiên xét xử vào sáng ngày 21 tháng 3, hội đồng xét xử cho biết có nhận được đơn viết tay của bà Trương Mỹ Lan.
Và theo đó, bị cáo Trương Mỹ Lan thể hiện muốn dùng số tiền 1.000 tỷ đồng mà bị cáo Nguyễn Cao Trí bồi thường.
Để khắc phục hậu quả cho SCB, nhưng nay bà Lan lại viết đơn gửi tòa thể hiện muốn dùng số tiền này.
Để khắc phục hậu quả cho cháu gái Trương Huệ Vân.
Theo nội dung đơn mà Trương Mỹ Lan gửi hội đồng xét xử, bà Lan xin được chuyển 1.350 tỷ đồng.
Để khắc phục hậu quả cho bị cáo Trương Huệ Vân. Nguồn gốc số tiền này gồm 1.000 tỷ đồng.
Gồm tiền mặt và tài sản đang bị phong tỏa do ông Nguyễn Cao Trí, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty Capella bồi thường cho bà Lan và 350 tỷ đồng do một cá nhân trả cho bà Lan.
Ngoài ra, đơn của bà Lan cũng xin được chuyển 300 tỷ đồng mà cá nhân trên trả cho bà Lan.
Để khắc phục hậu quả cho bị cáo Chu Lập Cơ, chồng bà Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Times Square.
Theo diễn biến vụ án, bị cáo Nguyễn Cao Trí và bà Trương Mỹ Lan có quan hệ làm ăn.
Sau khi bà Lan bị bắt tạm giam, ông Trí dùng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt số tiền 1.000 tỷ đồng.
Trước khi phiên tòa này diễn ra, gia đình ông Trí đã nộp lại số tiền hơn 800 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng cũng đã kê biên nhiều tài sản của ông Trí.
Tại tòa, ông Trí và gia đình cam kết sẽ khắc phục toàn bộ tiền mặt số tiền đã chiếm đoạt.
Trước đó, bà Trương Mỹ Lan mong muốn chuyển 1.000 tỷ đồng mà bị cáo Nguyễn Cao Trí nộp khắc phục hậu quả vào ngân hàng SCB.
Tuy nhiên, tại phiên tòa vào sáng ngày 21 tháng 3, bà Trương Mỹ Lan đã bất ngờ viết đơn chuyển nội dung sử dụng 1.000 tỷ đồng.
Để thay cháu gái Trương Huệ Vân khắc phục hậu quả.
Vào ngày 21 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã khởi.
Tố bị can và bắt tạm giam đối với Nhan Thành Trung và Tăng Văn Vũ cùng trú tại huyện Trà Cú về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, từ ngày 9 tháng 8 năm 2017 đến ngày 7 tháng 9 năm 2017, Trung với vai trò là chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm giám đốc Quỹ tín dụng Đại An đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ được giao, nhờ lấy thông tin của một số khách hàng.
Để lập 6 hợp đồng tín dụng thế chấp tài sản chiếm đoạt số tiền giải ngân gây thiệt hại cho quỹ tín dụng Đại An.
Số tiền hơn 873 triệu đồng.
Còn Vũ trong khoảng thời gian từ ngày 5 tháng 1 năm 2015 đến ngày 18 tháng 12 năm 2017, cán bộ tín dụng thuộc Quỹ tín dụng Đại An.
Đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ thực hiện hành vi lấy thông tin cá nhân tài sản của 18 khách hàng vay vốn gửi tiền tại quỹ tín dụng.
Để lập 46 hợp đồng tín dụng giả chữ ký chiếm đoạt số tiền được giải ngân, gây thiệt hại cho quỹ tín dụng Đại An.
Số tiền hơn 9,5 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ.
Một người phụ nữ bị đâm nằm gục trên đường ở tp hcm vào ngày 19 tháng 3, công an huyện Bình Chánh đã bắt giữ nghi phạm.
Là một người đàn ông sinh năm 1983, cũng là chồng của nạn nhân để điều tra làm rõ.
Và bước đầu nghi phạm khai nhận đâm vợ là do mâu thuẫn vợ chồng. Sau khi gây án, nghi phạm bỏ trốn và bị công an huyện Bình Chánh.
Truy xét bắt giữ vào ngày 19 tháng 3. Và trước đó vào ngày 18 tháng 3, người dân phát hiện một người phụ nữ nằm gục trên đường Lương Ngang.
Ở ấp 3 xã Tân Nhật, huyện Bình Chánh.
Và khi đến kiểm tra thì thấy trên người của nạn nhân có nhiều vết thương. Một người đàn ông được cho là dùng hung khí đâm nạn nhân đã rời đi.
Nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu và hiện sức khỏe đang dần ổn định.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt các bị cáo Hồ Nhật Hào, Nguyễn Văn Huy.
Cùng 4 tháng tù giam, Trương Khắc Kiệt 5 tháng tù giam, hai bị cáo Lê Trần Phú Quang 8 tháng cải tạo không giam giữ và Hoàng Đức Trung 6 tháng cải tạo không giam giữ.
Về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 18 tháng 3 năm 2022, các bị cáo chuẩn bị một khẩu súng quân dụng, hai con dao và một cây kiếm tự chế.
Nhằm gây thương tích cho anh Đặng Xuân Vũ chú tại xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ.
Khi đến trước cổng nhà anh Vũ thì Trung và Huy dừng xe mô tô lại đứng ngoài cảnh giới.
Hào, Nhật và Quang mỗi người cầm một dao tự chế cùng Kiệt xuống xe đi bộ vào trong nhà tìm anh Vũ để đánh nhưng không gặp.
Nên các đối tượng đã dùng súng bắn lên trần nhà và dùng dao chém vào nhiều tài sản trong nhà gây thiệt hại.
Thanh thiếu niên tụ tập, đua xe, lạng lách, nẹt bô hay nghiêm trọng hơn là dùng hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Đã trở thành nỗi khiếp sợ của đa số người dân thành phố.
Mặc dù lực lượng công an và các đơn vị chức năng của thành phố đã liên tục ra quân ngăn chặn hàng đêm.
Nhưng số thanh thiếu niên nói trên vẫn bất chấp tụ tập và diễu hành.
Qua những tuyến phố trung tâm, quay clip đăng tải lên mạng xã hội.
Và lực lượng công an Đà Nẵng đã quyết liệt ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên bất chấp vi phạm pháp luật.
Đây là nhóm nam nữ thanh niên tuổi đời còn rất trẻ, từ 14 đến.
Trú ở nhiều địa phương trên địa bàn thành phố, bị công an quận Hải Châu triệu tập làm việc.
Vì liên quan đến vụ việc tụ tập đua xe không đội mũ bảo hiểm, nẹt bô, cầm theo hung khí.
Đáng nói hơn, lợi dụng thời điểm đêm tối về sáng, lúc người dân đi tập thể dục.
Các đối tượng ngang nhiên chạy xe với tốc độ cao khiến người dân chứng kiến vô cùng lo lắng.
Em với Đoàn Lê Gia Huy với lại Viết Thái, Nguyễn Bảo Châu.
Dắt hai chiếc AB ra, chỉ theo chú Tù cầm hai cái chuỗi.
Em tưởng chú Tục bị chi nên tụi em dưới theo giúp chú Tục.
Do bọn em còn nhỏ, bọn em đua đòi ham chơi bạn bè.
Tụi em không suy nghĩ được cho tương lai.
Còn đây là một nhóm thanh thiếu niên.
Gần 10 người đều từ 16 tuổi trở lên.
Cùng chú trên địa bàn thành phố bị công an quận Thanh Khê truy xét bắt giữ.
Ngay khi gây ra vụ chém nhau giải quyết mâu thuẫn tại quán nước.
Ở ngã tư Hà Huy Tập, Điện Biên Phủ vào tối ngày 8 tháng 3.
Đáng chú ý, dù không hề có mâu thuẫn với số thanh thiếu niên nói trên.
Nhưng do nhận nhầm mà những bị hại tại quán nước phải chịu thương tích không đáng có.
Khi vụ việc xảy ra, công an quận Thanh Khê đã có sự vào cuộc nhanh chóng.
Kịp thời và hiện đã làm rõ khởi tố 5 đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích.
Riêng các đối tượng còn lại bị cấm đi khỏi nơi cư trú. Hiện nay, các quy định của pháp luật đối với việc xử lý các hành vi, ví dụ như hành vi chuẩn bị hung khí để nhằm mục đích gây rối, đánh nhau. Thứ hai là cái tội mà gây rối trật tự công cộng có mang theo vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ, khi các đối tượng tụ tập thành nhóm thì được xử lý rất là nghiêm.
Đồng thời thì trong quá trình thực hiện các hoạt động điều tra cũng như là truy tố xét xử.
Các cơ quan chức năng đã phân loại đối tượng rất là tốt.
Và làm rõ cái vai trò chủ mưu, lôi kéo, cầm đầu của những đối tượng chính.
Trong các vụ án để xử lý một cách nghiêm minh và quyết liệt ngay từ đầu.
Chỉ cần những dấu hiệu tụ tập mang theo hung khí đã đủ yếu tố cấu thành tội gây rối trật tự công cộng.
Và sẽ bị khởi tố.
Bắt giam theo quy định. Vi phạm nhiều lần, được gia đình bảo lãnh cũng rất nhiều.
Nhưng sự hối hận giờ đây quá muộn màng với số thanh thiếu niên đang ở trước bục khai báo.
Khi có hành vi tụ tập dùng hung khí gây thương tích 9% cho một bị hại trên địa bàn quận Hải Châu.
Xuất phát từ những mâu thuẫn không đáng có, số thanh thiếu niên trên.
Đã phải nhận mức án từ 2 năm đến 9 năm về tội giết người.
Đây là cái giá phải trả cho sự ngông cuồng, thiếu suy nghĩ của một bộ phận giới trẻ hiện nay. Quan điểm.
Của chúng tôi là làm sao để cho có cuộc sống yên bình của người dân.
Cho nên chỉ đạo công an quận quyết liệt triển khai.
Và có chất răn đe đối với lại những cái đối tượng thanh thiếu niên còn lại.
Để làm sao cảm hóa các em, yêu cầu các em đảm bảo theo quy định chung và không ảnh hưởng đời sống người dân.
Hành vi tụ tập, đua xe, lạng lách, nẹt bô cơ bản đã vi phạm pháp luật.
Có thể bị khởi tố và bắt tạm giam bất cứ khi nào.
Nhằm ngăn chặn những hành vi tương tự có thể xảy ra.
Qua những vụ việc mà công an các đơn vị địa phương ở Đà Nẵng truy xét làm rõ.
Mỗi thanh thiếu niên nên tự ý thức trong việc tụ tập, rủ dê, lôi kéo bạn bè.
Không tiếp tay góp sức gây dối trật tự công cộng và biến mình thành người vi phạm pháp luật.
Tại km số 236 600 quốc lộ 279 thuộc địa phận xã Pá Ma Pha, Khinh huyện, huyện Kình Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Quỳnh Nhai đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt là Giàng A Lù sinh năm 1983, trú tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Và Sùng A Dê sinh năm 1980, trú tại huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Tăng vật thu giữ 70,29 gram heroin, một xe máy, hai điện thoại di động cùng một số vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng tại khu vực biên giới.
Sau đó cất giấu ma túy vào trong dép để nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian qua, tình hình tội phạm trên địa bàn huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã được kiềm chế.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm trộm cắp tài sản vẫn còn chiếm tỷ lệ cao.
Để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này, Công an huyện Cẩm Mỹ đã mở nhiều đợt cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại Đồng Nai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Ngô Đình Tùng.
Tuổi, ngụ tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, Tùng là đối tượng nghiện ma túy, lại không có nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài, Tùng đã thực hiện hành vi trộm cắp một điện thoại trị giá 26 triệu đồng.
Trên địa bàn xã Sông Ray rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài nhưng bị lực lượng công an bắt giữ sau đó.
Còn đây là ba đối tượng Lê Hoàng Tuấn 31 tuổi, Lục Văn Tiến 40 tuổi và Trần Văn Kiệt 24 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Bình Phước.
Các đối tượng đã thuê xe ô tô đến địa bàn huyện Cẩm Mỹ để trộm cắp tài sản.
Khi đến địa bàn xã Sông Ray, phát hiện trong sân một nhà dân có một chiếc xe máy trị giá.
Gần 13 triệu đồng không có người trông coi.
Tuấn và Kiệt đã đứng ngoài cảnh giới, còn Tiến đột nhập vào trộm chiếc xe.
Sau đó cả ba nhanh chân tẩu thoát nhưng đã bị công an huyện Cẩm Mỹ bắt giữ.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận còn thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy trị giá tài sản.
Gần 100 triệu đồng tại các tỉnh Lâm Đồng, Bình Phước.
Tôi có cùng anh Tuấn, anh Kiệt từ bên Bình Dương đi qua bên Cẩm Mỹ để trộm cắp tài sản.
Thì thấy có một nhà dân khóa cửa thì chúng tôi ngừng xe lại.
Tôi đưa cho anh Kiệt một cái kìm cộng lực, anh Kiệt cắt cổng, còn tôi nhảy vô bên hông hàng rào.
Cầm theo một cọng dây và cột cửa trước lại.
Anh Kiệt cắt cổng xong anh Kiệt vô dắt xe ra ngoài và bẻ khóa.
Kiệt chạy đi vô đường, Kiệt bẻ khóa xong chạy đi thì tôi leo xe ô tô đi theo sau.
Tới một đoạn đường vắng có đường đất đỏ thì anh Kiệt chạy quẹo vô.
Thì chúng tôi ve xe lại, chúng tôi quẹo vô rồi chặt xe du lịch lên.
Chiếc xe Honda lên xe du lịch và chở vô Bình Phước bán được 6,5 triệu.
Theo thống kê, thì phần lớn số đối tượng trộm cắp tài sản không nghề nghiệp.
Lười lao động, thiếu sự quản lý giáo dục từ gia đình.
Thường xuyên tụ tập để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đẩy mạnh cái công tác nghiệp vụ cơ bản.
Nhất là đối với các đối tượng trộm cắp tài sản.
Thứ hai nữa là cái lực lượng tuần tra kiểm soát 161 sẽ tiếp tục phát huy.
Tác dụng của mình, tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Trên các địa bàn và các khung giờ mà tội phạm trộm cắp tài sản có thể hoạt động.
Thứ ba nữa là bằng các cái phương tiện khác nhau, chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền.
Thủ đoạn hoạt động phạm tội của các loại tội phạm này để người dân tự nâng cao cái ý thức cảnh giác.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Thì ngoài lực lượng chức năng, điều quan trọng nhất vẫn là ý thức cảnh giác của mỗi người dân.
Trong việc tự bảo quản tài sản, không tạo sơ hở cho kẻ xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân vào khuya ngày 20 tháng 3.
Đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Chủ công phối hợp với lực lượng công an phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang một điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu.
Tại quán giải khát trên địa bàn thị trấn Tân Cưới, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 16 đối tượng nam có liên quan.
Và tạm giữ tăng vật phương tiện tại hiện trường gồm 6 bộ dụng cụ lắc tài xỉu.
Hột xí ngầu, 17 điện thoại di động, 23 xe mô tô và tổng số tiền trên 78 triệu đồng.
Quán giải khát này là do Nguyễn Hữu Nguyễn làm chủ, thuộc khóm Thành Nhân.
Thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Vụ việc vẫn đang được bàn giao cho đội cảnh sát hình sự công an huyện Bình Tân tiếp tục làm rõ.
Còn tại Nghệ An, một ổ nhóm đánh bạc ăn tiền với quy mô lớn trong rừng sâu.
Với hàng chục đối tượng có tiền án tiền sự tham gia đánh bạc.
Vừa bị công an huyện Tân Kỳ triệt xóa và bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Đối tượng lập sới tổ chức đánh bạc trên là Nguyễn Văn Hiệu, sinh năm 1993.
Chú xã Giai Xuân, huyện Tân Kỳ.
Đây là đối tượng đã có hai tiền án về tội đánh bạc, vừa mới ra tù vào cuối năm 2000.
Nhiều đối tượng tham gia đánh bạc trong ổ nhóm trên cũng đã có tiền án tiền sự với nhiều tội danh.
Đang nói khi được hỏi, một số đối tượng trong ổ nhóm vẫn ngây thơ nghĩ rằng.
Tham gia nhóm đánh bạc chỉ cho vui, chứ không nghĩ sẽ vi phạm pháp luật. Em cứ nghĩ là trò chơi đánh bạc này chỉ là chơi cho vui, mà sau khi bị bắt ấy, thì cảm thấy là cái hình phạt nó nặng nề như thế, nếu mà.
Để đối phó với cơ quan công an, Nguyễn Văn Hiệu tổ chức cho các đối tượng đánh bạc trong rừng sâu.
Mỗi canh bạc chỉ kéo dài khoảng vài tiếng.
Quá trình đánh bạc đều phân công đối tượng cảnh giới chặt chẽ.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng liền báo cho con bạc kịp thời tháo chạy.
Vô đánh bạc thì tôi có gọi cho sáu bảy người đến đó để tôi vào đánh bạc. Vào đánh bạc đó thì tôi lại có thu mỗi người.

Tôi chơi xong đó thì khoảng tầm độ 1-2 tiếng sau là tôi nghỉ.
Ổ nhóm đánh bạc này là hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng là thường chọn các cái địa điểm là đồi núi, đường độc đạo để tổ chức cho các con bạc đến đánh.
Thứ hai nữa là các đối tượng cầm đầu là đã có nhiều tiền án tiền sự về tội đánh bạc.
Và thường bố trí các đối tượng cảnh giới phía ngoài.
Để phát hiện lực lượng chức năng khi vây bắt.
Sau thời gian theo dõi, từ ngày 15 đến 19 tháng 3.
Các tổ công tác với hàng chục cán bộ chiến sĩ đã ập vào sới bạc.
Bắt giữ 19 đối tượng trú tại huyện Tân Kỳ, thị xã Thái Hòa, thành phố Vinh.
Và thu tạm giữ số tiền 137,5 triệu đồng, 6 xe mô tô, 15 điện thoại di động và nhiều tăng vật liên quan.
Hiện công an huyện Tân Kỳ đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.